các chuyên gia giao thông nhận định để tác được thị phần của vận tải công cộng
trước mắt cần tập trung đẩy mạnh việc đưa vào vận hành các loại hình vận tải công cộng khác

các hãng bay nội địa vừa cho biết đang trong quá trình bổ sung chuyến mở bán vé

Vừa cho biết đang trong quá trình bổ sung chuyến mở bán vé sau khi được Cục Hàng không Việt Nam cấp thêm slot lượt cất hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất trong dịp Tết. Hiện một số hãng đã bán hết 100% vé cho chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh Quy Nhơn. Các chặng bay.
Đã bán hơn 60% số lượng vé cung ứng. Trong tháng 11, Việt Nam đã đón gần 600.000 lượt khách quốc tế.
Đây là số lượng khách quốc tế vào Việt Nam cao nhất trong một tháng kể từ khi mở cửa hồi giữa tháng 3.
Con số này tăng hơn 23% so với tháng 10.
Số lượng khách quốc tế đã tăng liên tục từ đầu năm, đặc biệt là sau khi Việt Nam mở cửa du lịch vào giữa tháng 3.
Cao điểm là những tháng cuối năm.
Lượt khách quốc tế từ tháng 8 luôn trên 400.
lượt một tháng.
Theo dự thảo quyết định quy định chi tiết một số điều của luật phòng chống rửa tiền đang được Ngân hàng Nhà nước lấy ý kiến nhân dân.
Mức giá trị giao dịch phải báo cáo ngân hàng nhà nước là 300 triệu đồng.
Khi một khách hàng thực hiện giao dịch bằng tiền mặt hoặc ngoại tệ tiền mặt một hoặc nhiều lần trong một ngày.
Việc xây dựng quyết định góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống rửa tiền.
Phù hợp với các yêu cầu chuẩn mực quốc tế về phòng chống rửa tiền.
Mà Việt Nam có nghĩa vụ thực hiện trên cơ sở đảm bảo sự độc lập tự chủ về kinh tế.
Cũng như bảo đảm an ninh tiền tệ, an toàn tài chính quốc gia.
Thưa quý vị, trước thềm Giáng sinh năm nay, thị trường cây thông tươi nhập khẩu ở Hà Nội hút khách với xuất xứ từ nhiều nước.
Giá bán đa dạng tùy vào kích thước.
Nhiều khách hàng đã sẵn sàng bỏ ra hàng chục triệu đồng để có thể có một cây thông tươi nhập khẩu.
Từ Đan Mạch, Trung Quốc hay là Nga để trang trí cho ngôi nhà của mình.
Và những hình ảnh về thị trường cây thông tươi nhập khẩu cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Tại một cửa hàng bán hoa tươi ở Hà Nội, cây thông tươi nhập khẩu trực tiếp từ Đan Mạch.
Đang được bán với giá từ 5 triệu cho tới 15 triệu đồng.
Mức giá này đã bao gồm chi phí vận chuyển, lắp đặt, chưa tính tiền trang trí, ngoài đèn trang trí.
Từng cây thông sẽ được tặng theo trái châu cao cấp đặc biệt cùng ri băng, giấy gói quà nhập khẩu để tổng thể được đẹp và đặc biệt.
Đã có khá nhiều người hỏi rồi. Còn khi mà khách hàng đặt mua thì bắt đầu từ khoảng ngày 19, 20 đến ngày 30 tháng 11 thì là cái thời gian mà khách hàng đặt nhiều nhất. Và cái số lượng cây.
Mà khách hàng đã đặt thì năm nay so với năm ngoái thì hiện tại bây giờ khách hàng đã nhận được khoảng gần 100 cây là những cây đã có đơn đặt hàng. Với chiều cao là từ 1 m cho đến 7 m thì giá dao động trong khoảng là từ 3 triệu 700 nghìn cho đến 160 triệu.
Ngoài cây thông tươi nguyên gốc, những cành thông lẻ cắm theo giỏ, theo lõng cũng được ưa chuộng.
Được cắm từ cành thông tươi, trang trí theo phong cách Hàn Quốc hoặc châu Âu.
Với giá thành dưới 3 triệu đồng một giỏ cũng được khách hàng tìm kiếm.
Hiện tại bây giờ mình cũng vừa mới chạy xong đơn hàng sáng nay.
Nó tầm vào năm bảy giỏ, cái đơn hàng nó cũng tầm 2 đến 3 triệu.
Tính chất mọi người ấy là tiếp nhận cái mới nên cái thông Đan Mạch này nó đã được thị trường rất ưa chuộng.
Khách nó cũng ưng vì độ bền nó cũng cao.
Với số lượng cây của gen thì kích thước nó từ 80 đến 3 mét thì nó rơi vào từ 8 đến 9 cây rồi.
Còn các cái số lượng, nói thật ra thì còn cái số lượng các ngành thì to nhỏ có, nhỏ có, nó đi rất đơn rất nhiều rồi.
Ngoài thông tươi thì tùng thơm cũng là một.
Lựa chọn cho khách hàng trong mùa Giáng sinh năm nay.
Những loại cây này đều có đặc điểm chung là tươi lâu từ 5 đến 7 tuần, có mùi thơm đặc trưng, cành khỏe, có thể trang trí theo nhiều phong cách.